Trong lúc thi công cầu vòm thuộc khu vực nhà máy thủy điện ICT Chiêm Hóa tại thôn Bắc Ngõa.
Xã Ngọc Hội, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang, cây cầu đã bất ngờ bị sập khiến cho ba công nhân.
Đang thi công bị rơi xuống sông. Công tác khắc phục hậu quả vụ sập cầu đang được các đơn vị thi công.
Và các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang triển khai tích cực để tìm kiếm các nạn nhân.
Đây là nhà máy thủy điện ICT Chiêm Hóa, nơi xảy ra vụ sập cầu vòm chiều ngày 10 tháng 9.
Khiến ba công nhân đang thi công cầu bị vùi lấp dưới bê tông và đất đá.
Trong đó có hai người thường trú tại xã Ngọc Hội, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Một người là lao động tại tỉnh Thái Bình. Vụ sập cầu Vòm cũng đã làm 6 người bị thương.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các ngành chức năng của tỉnh.
Chính quyền địa phương phối hợp với đơn vị chủ đầu tư, đơn vị thi công.
Triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả, đồng thời triển khai điều tra vụ việc.
Được biết, công trình cầu vòm do công ty phát triển cộng đồng.
Thuộc công ty cổ phần đầu tư xây dựng và thương mại quốc tế ICT thi công.
Hiện công tác khắc phục hậu quả đang được đơn vị thi công và các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang.
được biết công trình cầu vòm do công ty tuyên quang đã chỉ đạo các ngành chức năng của tỉnh
Đến giờ này thì coi phải khẳng định là cũng là có hiệu quả và hiệu quả mà coi là đã cơ bản ngăn được coi là cái dòng nước nó chảy vào coi cái khu vực mà coi các nạn nhân bị tai nạn.
Cùng với đó, tỉnh Tuyên Quang đang yêu cầu các ngành chức năng, đơn vị chủ đầu tư.
Đơn vị thi công nhanh chóng tìm kiếm các nạn nhân bị vùi lấp.
Huyện Chiêm Hóa cũng đã quyết định hỗ trợ mỗi nạn nhân bị thương số tiền từ 1 đến 3 triệu đồng.
Hỗ trợ 5 triệu đồng cho mỗi gia đình có người mất tích chưa tìm thấy.
Thông tin từ nhà máy thủy điện ict.
Ty Chiêm Hóa cho biết, sau những nỗ lực tìm kiếm, rạng sáng nay ngày 12 tháng 9.
Đã tìm thấy hai trong tổng số ba nạn nhân vụ sập cầu Vòm xảy ra ngày mười tháng 9.
Hiện đơn vị đang phối hợp với gia đình và chính quyền địa phương tiến hành các thủ tục mai táng cho nạn nhân.
Theo phong tục của địa phương.